Quý vị thân mến, mấy hôm nay thì cả ba miền gần như thời tiết khá tương đồng.
Sáng nắng, chiều thì mưa rông.
Riêng miền Trung thì ngày hôm nay có khác một chút, đó là mưa sẽ giảm hơn ngày hôm qua.
Vâng, dù có mưa thế nhưng ban ngày thời tiết vẫn khá là oi nóng.
Vì vậy mà ngày hôm nay khi đi học đi làm thì quý vị nên nhớ là chúng ta hãy chuẩn bị đủ.
Cả vật dụng che nắng cũng như là che mưa.
Và mưa thì chủ yếu là diễn ra vào giờ chiều lúc tan tầm.
Khi di chuyển, quý vị hãy chú ý an toàn.
Vâng, kiểu thời tiết nắng mưa thất thường như vậy thì cũng sẽ khiến cho cơ thể nhạy cảm.
Dễ bị cảm cúm hay là các bệnh về đường hô hấp.
Chúng ta cần phải đặc biệt lưu ý giữ gìn sức khỏe.
Đó là một vài lưu ý về tình hình thời tiết ngày hôm nay.
Còn ngay bây giờ, mời quý vị đến với phần tin chi tiết.